Thưa quý vị và các bạn, theo ghi nhận từ tối qua, trận mưa lũ tại Thái Nguyên đã làm hai người chết, nhiều tuyến đường ngập sâu.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng mới tìm thấy hai thi thể bị lũ cuốn.
Nạn nhân được xác định là ông Đặng Văn Vi, sinh năm 1956, trú tại xóm Túc Duyên, xã Quy Kỳ.
Ông Triệu Đình Thức, sinh năm 1977, trú tại xóm Tổng Bửm, xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa.
Mưa lớn và ngập úng xảy ra vào buổi tối và đêm.
Đến sáng, các điểm ngập úng cục bộ trên địa bàn thành phố Thái Nguyên nước đã rút hết.
Và kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trên địa bàn tỉnh đã diễn ra thuận lợi, an toàn.
Đặc biệt, lũ quét xảy ra tại xã Quy Kỳ, huyện Định Hóa làm hai người thiệt mạng.
Các lực lượng chức năng của tỉnh và địa phương đã tổ chức sơ tán các hộ dân ra khỏi khu vực ngập úng.
Sơ tán tài sản giúp nhân dân tiêu úng.
Ngay sau khi nhận được thông tin, các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, huyện Định Hóa.
Và các cơ quan ban ngành đã đến thăm hỏi động viên các gia đình có người thân bị thiệt mạng do lũ quét.
Ước tính thiệt hại về tài sản lên đến hàng tỷ đồng.